Và các bạn, vừa qua tại xã Long Điền Đông, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu, Công ty Cổ phần Năng lượng Bắc Phương kết hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu tổ chức lễ khởi công xây dựng nhà máy điện gió Đông Hải 1 giai đoạn 1.
Nhà máy điện gió Đông Hải 1 có công suất 50 MW, được xây dựng trên diện tích hơn 935 ha mặt nước và hơn 11 ha đất liền, tổng mức đầu tư hơn 2.490 tỷ đồng.
Dự án nhà máy điện gió Đông Hải 1 giai đoạn 1 sau khi hoàn thành và đưa vào hoạt động sẽ cung cấp điện.
Năng cho hệ thống điện quốc gia với sản lượng bình quân hàng năm khoảng trên 161 triệu kWh.
Thưa quý vị, thời gian gần đây tại Quảng Trị xuất hiện một số nhà máy dăm gỗ xây dựng trái phép.
Đặc biệt, có nhà máy đã bị đình chỉ hoạt động nhưng vẫn lén lút sản xuất.
Những nhà máy xây dựng trái phép này tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an ninh trật tự cũng như phòng cháy chữa cháy.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Trị.
Không giấy phép đầu tư, không giấy phép xây dựng.
Không có báo cáo tác động môi trường.
Vậy mà công ty trách nhiệm hữu hạn Bắc Long Sơn ở địa bàn xã Vĩnh Sơn, huyện Vĩnh Linh.
Vẫn ngang nhiên hoạt động xay răm gỗ như thế này.
Ủy ban nhân dân xã Vĩnh Sơn đã hai lần lập biên bản yêu cầu công ty xuất trình toàn bộ giấy tờ hợp lệ.
Nhưng đơn vị vẫn không có giấy tờ.
Sau hai lần Ủy ban Nhân dân xã Vĩnh Sơn lập biên bản không thực hiện đúng cam kết.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Bắc Long Sơn.
Ủy ban nhân dân xã Vĩnh Sơn đã phối hợp với công an huyện Vĩnh Linh.
Và phòng cảnh sát môi trường, công an tỉnh Quảng Trị đến làm việc với công ty.
Tuy nhiên, khi làm việc, toàn bộ ban giám đốc của công ty đều không có.
Sau đó, Ủy ban Nhân dân xã Vĩnh Sơn đã mời công ty về làm việc tại trụ sở Ủy ban Nhân dân xã.
Công ty vẫn không xuất trình được giấy tờ nào hết.
Ủy ban nhân dân xã Vĩnh Sơn tiếp tục lập biên bản lần thứ ba.
Và phạt công ty 2 triệu đồng theo thẩm quyền của xã.
Trước tình hình đó, Ủy ban Nhân dân huyện Vĩnh Linh đã thành lập đoàn liên ngành.
Và tiếp tục lập biên bản yêu cầu đình chỉ không cho công ty trách nhiệm hữu hạn.
Bắc Long Sơn hoạt động.
Thế nhưng công ty này vẫn hoạt động bình thường. Đơn vị đó không cương quyết, không chấp hành theo cái lệnh đình chỉ của Ủy ban huyện. Đối với những hành vi vi phạm thì huyện sẽ xử lý theo vi phạm hành chính, nếu có thẩm quyền thì huyện sẽ báo cáo với Ủy ban tỉnh cũng như các cơ quan chức năng để đề nghị xử lý nghiêm minh.
Việc xuất hiện nhà máy chế biến gỗ dăm khi chưa được cấp phép của công ty trách nhiệm hữu hạn Bắc Long Sơn.
Sẽ ảnh hưởng đến quy hoạch sản xuất của tỉnh Quảng Trị.
Đặc biệt gây nên tình trạng cạnh tranh không lành mạnh.
Giữa các doanh nghiệp cũng như khả năng đáp ứng của nguồn nguyên liệu gỗ.
Tỉnh Quảng Trị và các ngành chức năng cần có những biện pháp xử lý quyết liệt.
Nhằm bảo đảm ổn định sản xuất và chế biến gỗ trên địa bàn.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa phối hợp với Bộ Khoa học và Công nghệ.
Bộ Y tế và Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ đề xuất nghiên cứu, sản xuất.
Vaccine phòng chống bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Sản xuất chăn nuôi đóng vai trò quan trọng đối với ngành nông nghiệp của nước ta.
Do đó bảo vệ đàn lợn trước dịch bệnh, ngoài các biện pháp tiêu độc khử trùng.
Khống chế với vùng dịch, tiêu hủy đàn lợn nhiễm bệnh thì cần đẩy mạnh hơn nữa việc.
Nghiên cứu vaccine phòng bệnh dịch tả lợn châu Phi, tận dụng những thành quả từ việc nghiên cứu.
Trước đây, thời gian qua, với sự vào cuộc tích cực của các cấp ngành phối hợp với các chuyên gia.
Trong lĩnh vực thú y, nhiều công trình nghiên cứu sản xuất vaccine tả lợn châu Phi.
Của nước ta đã có những bước tiến tích cực.
Đã báo cáo là phân lập được virus hôm trước trên cái tế bào đại thực bào tủy xương. Thì đối với Học viện.
Nông nghiệp Việt Nam hôm trước thì chúng tôi cũng đã thuần khiết được cái virus từ cái nguồn đó là các cái máu.
Của lợn bệnh. Nhưng mà sau đó thì chúng tôi đã chuẩn bị, đã tiếp tục nghiên cứu và đến nay thì.
Các cái tế bào mà chúng tôi đã sản xuất ra và được dùng để cho phân lập virus thì chúng tôi đã sản.
Được ba cái loại tế bào để phục vụ nghiên cứu, đó là đại thực bào phế nang hay người ta gọi là tế bào.
Tế bào tủy xương rồi tế bào bạch cầu trong máu và rất may mắn là cả ba loại tế bào này.
Chúng tôi đều phân lập thành công cái virus dịch tả châu Phi. Với đặc thù chăn nuôi nhỏ lẻ.
Nông hộ vẫn còn chiếm tỷ lệ lớn tổng đàn chăn nuôi lợn cả nước. Việc triển khai xây dựng một nền.
Chăn nuôi an toàn sinh học sẽ khó có thể thực hiện trong thời gian ngắn. Vì vậy, với tầm quan.
Trọng của một ngành chăn nuôi lớn có tốc độ tăng trưởng cao, việc nghiên cứu tiến tới sản xuất.
Vaccine dịch tả lợn châu Phi tại Việt Nam là yêu cầu nhất thiết phải triển khai để bảo vệ chăn.
Nuôi lợn về lâu dài cũng như đẩy mạnh việc nghiên cứu vaccine tại nước ta. Thứ nhất, đội ngũ cán bộ khoa học, nhiều cán bộ khoa học rất giỏi, chuyên sâu, được đào tạo ở những nước có nền công nghệ tiên tiến, đã từng làm việc ở những cái phòng thí nghiệm nổi tiếng trên thế giới. Thứ hai, chúng ta có một cái quan hệ hợp tác quốc tế rất là rộng lớn và rất nhiều quốc gia trong nhiều năm vừa qua. Thứ ba là cái cơ sở hệ thống trang thiết bị.
Từng bước đáp ứng cái yêu cầu này. Đấy, một số doanh nghiệp người ta cũng khẳng định là người ta sẵn sàng vào cuộc cùng với lại các bộ ngành. Thời gian tới, việc nghiên cứu sản xuất vaccine dịch tả lợn châu Phi sẽ khó khăn. Tuy nhiên,
Với sự vào cuộc quyết liệt, nghiêm túc, có trách nhiệm.
Ngay từ rất sớm, hiện các cơ quan đơn vị, cơ sở nghiên cứu trong lĩnh vực thú y và.
Sản xuất vaccine của cả nước đã có những kết quả thuận lợi, làm cơ sở ban đầu cho việc nghiên cứu.
Sản xuất vaccine dịch tả lợn châu Phi. Thưa quý vị, sau 3 tháng triển khai chương trình.
Sữa học đường tại Hà Nội đã có hơn 90% học sinh tham gia. Tuy nhiên, trong những ngày gần đây.
Câu chuyện về sữa học đường tiếp tục trở thành tâm điểm gây tranh luận về việc có thêm 14 vi.
Chất dinh dưỡng trong sữa học đường so với khuyến cáo của Bộ Y tế mà.
Thông báo trước. Thực hư câu chuyện này ra sao? Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Sản phẩm sữa học đường được triển khai tại Hà Nội đang được bổ sung 14 vi chất dinh dưỡng.
Nhiều hơn so với khuyến cáo của Bộ Y tế là chỉ có 3 vi chất dinh dưỡng. Điều này đang gây ra những.
Băn khoăn từ phía các bậc phụ huynh, lo lắng con mình đang được sử dụng loại sữa không đảm bảo vì.
Bổ sung vi chất dinh dưỡng quá ngưỡng. Vừa đọc anh đọc cái thông tin thấy thấy bảo sữa không tốt thì sao?
Mặc dù đã có những băn khoăn nghi ngại trong tâm lý phụ huynh, nhưng phần lớn phụ huynh vẫn tin vào cảm nhận của con.
Cũng như kết quả sức khỏe của con sau 3 tháng liên tục uống sữa học đường.
Con cảm nhận vị.
Sữa thơm ngon và béo. Đã bao giờ con bị đi ngoài hoặc là đau bụng sau khi uống chưa? Chưa, con.
Chưa bao giờ bị đi ngoài hay là đau bụng cả.
Con có uống hết một hộp sữa không? Có. Theo quyết định 1340.
QĐ-TTg của Thủ tướng Chính phủ ngày 8 tháng 7 năm 2016 phê duyệt.
Chương trình sữa học đường nhằm cải thiện tình trạng dinh dưỡng, góp phần nâng cao tầm vóc trẻ em mẫu giáo và tiểu học.
Đến năm hai nghìn hai mươi.
Thì không cấm việc bổ sung các loại vi chất dinh dưỡng khác.
Việc bổ sung các loại vi chất dinh dưỡng khác do doanh nghiệp thực hiện nhưng không được vượt quá ngưỡng.
So với bảng nhu cầu dinh dưỡng khuyến nghị cho người Việt Nam đã được Bộ Y tế đưa ra.
Và không vượt quá mức khuyến nghị của Viện Dinh dưỡng.
Hàm lượng của từng cái loại vi chất dinh dưỡng mà được bổ sung vào trong cái sữa học đường.
Là đã có cái khuyến nghị của Tổ chức Y tế Thế giới và đầu tiên là chúng tôi theo cái khuyến nghị về tăng cường.
Đa vi chất, bổ sung đa vi chất cho trẻ em từ 6 tháng đến 12 tuổi. Sau đó thì dựa trên các cái công thức.
Của cái nhóm tư vấn quốc tế về cái tăng cường vi chất, đa vi chất dinh dưỡng cho trẻ em lứa tuổi học đường.
Thì đã xây dựng các cái công thức để có thể tăng cường đa vi chất dinh dưỡng vào sữa cho trẻ em, kết hợp với.
Các cái nghiên cứu về cảm quan của sản phẩm để đưa ra một cái công thức tối ưu về các cái đa vi chất mà tăng.
Cường vào cho trẻ em thì hầu hết.
Chỉ khoảng đạt được khoảng 30% so với nhu cầu khuyến nghị.
Tuy nhiên, thời gian tới, thanh tra Bộ Y tế cũng sẽ tiếp tục triển khai và chỉ đạo hướng dẫn các địa phương tăng cường.
Triển khai các cuộc thanh tra, bao gồm cả thanh tra theo kế hoạch và thanh tra đột xuất.
Sau gần 9 năm thực hiện mục tiêu xây dựng nông thôn mới, đến nay tỉnh Yên Bái đã có 48 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Hướng tới mục tiêu.
Xây dựng nông thôn mới năm 2019, tỉnh Yên Bái tập trung mọi nguồn lực xây dựng thành công thêm 5 xã đạt chuẩn nông thôn mới kiểu mẫu.
Xã Việt Thành, huyện Trấn Yên là một trong những điểm sáng xây dựng nông thôn mới của huyện.
Xã có xuất phát điểm thấp, đời sống người dân sống chủ yếu dựa vào sản xuất nông lâm nghiệp.
Nhưng với sự quyết tâm của Đảng bộ, chính quyền xã cùng với sự hưởng ứng của nhân dân và hỗ trợ của nhà nước.
Năm 2015, xã đạt chuẩn.
Nông thôn mới. Đến nay, thu nhập bình quân đầu người của người dân đạt 34 triệu đồng một người một năm.
Trong năm 2019, xã đã hoàn thành xã nông thôn mới kiểu mẫu.
Xã Việt Thành đã chia xã thành 3 vùng phát triển kinh tế tập trung.
Như vùng Đồng Phúc thì chuyên về trồng rừng kinh tế, lấy cây quế là cây chủ lực.
Vùng Phú Thọ thì chúng tôi sẽ phát triển cây có múi và mở rộng cái thương mại dịch vụ.
Vùng Lan Đình chúng tôi là tập trung cho.
Vùng sản xuất trồng dâu nuôi tằm.
Huyện Trấn Yên phấn đấu đến năm 2020 sẽ cơ bản trở thành huyện nông thôn mới.
Xây dựng một nông thôn mới kiểu mẫu, 4 xã nông thôn mới nâng cao.
Thành lập thêm các hợp tác xã kiểu mẫu.
Việc xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu các xã thì huyện Trấn Yên xác định là.
Hiện nay thì huyện cũng đã ban hành các kế hoạch để tổ chức chỉ đạo triển khai thực hiện.
Và xã cũng đã có cái phân công nhiệm vụ rất cụ thể.
Đối với các thành viên ban chỉ đạo để tổ chức triển khai thực hiện.
Và ở đây thì được quần chúng nhân dân, bà con nhân dân của xã cũng rất là nhiệt tình.
Đồng tình ủng hộ.
Bên cạnh đó thì có sự vào cuộc tích cực của các cấp các ngành, các cơ quan đơn vị.
Theo ông Nhâm Xuân Trường, Chánh Văn phòng Điều phối Xây dựng Nông thôn mới tỉnh Yên Bái cho biết.
Yên Bái đã hình thành một số vùng sản xuất hàng hóa quy mô lớn, giá trị cao.
Đây là cơ sở vững chắc cho chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng.
Nông thôn mới thực sự là cú hích làm thay đổi diện mạo các vùng quê Yên Bái.
Với sở thích làm nông nghiệp công nghệ cao và tinh thần ham học hỏi.
Chàng trai trẻ sinh năm 1992 ở thôn Gốc Kéo, xã Kháng Nhật, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Đã xây dựng thành công mô hình trồng rau thủy canh công nghệ cao.
Mỗi năm cho thu nhập hàng trăm triệu đồng.
Là kỹ sư chuyên ngành cơ điện tử và có thời gian 4 năm làm việc.
Cho một công ty nước ngoài tại Hà Nội.
Đầu năm 2017, anh Nguyễn Việt Lâm xin thôi việc về quê thực hiện niềm đam mê làm kinh tế trang trại.
Sau một thời gian nghiên cứu tìm hiểu thông tin.
Anh đã quyết định đầu tư khu trồng rau thủy canh tại thôn Gốc Quéo, xã Kháng Nhật, huyện Sơn Dương. Ở Tuyên Quang, điều kiện về khí hậu, nguồn nước thì còn rất là tốt, tại vì là gần như là nguyên bản và rất là sạch, thì muốn sản xuất một cái sản phẩm nông nghiệp gì đó cũng rất là sạch để mà vừa là tạo dựng nên thương hiệu của nông.
Sau 2 năm vất vả xây dựng cơ sở, đến nay anh Nguyễn Việt Lâm đã xây dựng thành công trang trại trồng rau thủy canh công nghệ cao.
Có tổng diện tích hơn ba m hai.
Trong đó có khu nhà kín rộng 1 m hai trồng các loại rau ăn lá.
Và khu nhà kín 2.000 m hai trồng các loại cây cho củ và quả.
Thời gian tiếp theo thì ngoài việc mở rộng dần quy mô sản xuất thì mình đã bắt đầu ký và liên kết được với rất nhiều farm ở các tỉnh như là khu vực Vĩnh Phúc, Bắc Giang. Và.
Trang trại trồng rau thủy canh của anh Nguyễn Việt Lâm đang dần ổn định, cho doanh thu gần 400 triệu đồng mỗi năm.
Ngoài ra, trang trại cũng tạo công ăn việc làm thường xuyên cho năm thanh niên địa phương với tiền lương bình quân 5 triệu đồng một người một tháng.
Đây là mô hình sản xuất công nghệ cao đầu tiên trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang do anh Nguyễn Việt Lâm ở xã Kháng Nhật đưa vào sản xuất.
Bằng phương pháp nuôi trồng thủy canh trong nhà kính.
Bước đầu thì đã đạt hiệu quả nhất định sản phẩm.
Được nhân dân trên mặt tỉnh Tuyên Quang như Vĩnh Phúc và Hà Nội đón nhận và đã đưa ra các sản phẩm an toàn tới tay người tiêu dùng.
Với tư duy sáng tạo, dám nghĩ, dám làm, thành công từ mô hình trồng rau bằng phương pháp thủy canh công nghệ cao của anh Nguyễn Việt Lâm.
Sẽ trở thành mô hình kiểu mẫu để các đoàn viên, thanh niên trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang có thể học hỏi làm theo.
Phát huy tính sung kích của đoàn viên, những năm qua, phong trào thanh niên thi đua phát triển kinh tế thoát nghèo.
Đã được nhân rộng ở nhiều địa phương của tỉnh.
Châu, hàng nghìn thanh niên dân tộc thiểu số ở các huyện vùng cao đã mạnh dạn vay vốn ưu đãi từ ngân hàng chính sách và xã hội.
Để phát triển kinh tế, thoát nghèo và làm giàu.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện biên giới vùng cao Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu.
Trước đây gia đình chị Trang Thị Xua ở Bản Trang, xã Sa Dê Phin, huyện Sinh Hồ rất khó khăn.
Nhà cửa đất đai sản xuất đều không có, cuộc sống phụ thuộc vào bố mẹ.
Không chịu khuất phục trước khó khăn, chị Xua cùng chồng đi mượn đất trồng chè, cây dược liệu đương quy, cây ớt để phát triển kinh tế.
Nhờ tính chịu khó, ý chí phấn đấu và tính quyết đoán của tuổi trẻ mà đến nay gia đình chị Trang Thị Xua đã dựng được căn nhà ba gian khang trang.
Gia đình đã thoát khỏi danh sách hộ nghèo.
Năm ngoái do hai vợ chồng cũng chăm chỉ làm ăn, trồng cây đương quy, rồi cây ớt, cây chè.
Cũng thu được 60 triệu, cũng dựng được cái nhà.
Và năm nay thì hai vợ chồng cũng bàn với nhau là sẽ cố gắng phát triển kinh tế để hai vợ chồng cuộc sống vợ chồng đỡ vất vả hơn ạ.
Thời gian qua, huyện đoàn Sìn Hồ phối hợp với Ngân hàng Chính sách Xã hội làm tốt công tác hỗ trợ thanh niên vay vốn phát triển chăn nuôi, sản xuất kinh doanh, giải quyết việc làm với tổng dư nợ đạt trên 88 tỷ đồng.
Từ đó nhiều mô hình kinh tế đã được đoàn viên thanh niên trong huyện mạnh dạn đầu tư hiệu quả.
Trong thời gian tới thì Ban Thường vụ Đoàn sẽ tiếp tục triển khai các cái phong trào đoàn về phát triển kinh tế xã hội.
Đặc biệt là phối hợp với Ngân hàng Chính sách Xã hội tuyên truyền để cho các hộ thanh niên vay vốn để phát triển kinh tế.
Và xây dựng các cái đề án để tiếp cận cái nguồn vốn 120 của Trung ương Đoàn.
Để cho thanh niên trong huyện.
Để thanh niên nông thôn vùng dân tộc có định hướng đúng đắn và có cơ hội phát triển.
Các mô hình kinh tế cần có nhiều hình thức hỗ trợ thanh niên trong xây dựng phát triển kinh tế hộ gia đình.
Kinh tế tập thể thông qua các chương trình, dự án.
Điều này sẽ tạo động lực góp phần thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển, nhất là những vùng khó khăn.
Luôn hướng về biển đảo vì chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.
Lực lượng vũ trang quân khu 4 nói chung và tuổi trẻ quân khu nói riêng luôn ra sức thi đua.
Gen đức, luyện tài, tổ chức các hoạt động có ý nghĩa, góp phần chia sẻ cùng với cán bộ chiến sĩ.
Đang làm nhiệm vụ trên các đảo vững tay súng bảo vệ vững chắc Tổ quốc.
Vượt gần 200 km đường bộ và đường biển, Quân khu 4 đã đưa gần 100 bản đồ, tư liệu, thư tịch cổ.
Hình ảnh hoạt động về bảo vệ chủ quyền biển đảo Việt Nam đến đảo Mê tổ chức triển lãm.
Trưng bày tư liệu Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Giúp cho cán bộ, chiến sĩ trên đảo nhận thức sâu sắc hơn về giá trị lịch sử.
Và truyền thống chiến đấu bảo vệ biển đảo của quân và dân Việt Nam qua các thời kỳ.
Khi xem những hiện vật, tư liệu quý về Hoàng Sa, Trường Sa, tôi càng thấu hiểu hơn giá trị của sự hy sinh xương máu.
Của thế hệ cha anh để giữ vững chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Tôi sẽ cùng đồng đội nguyện tiếp bước vững chắc tay súng để bảo vệ bình yên chủ quyền biển đảo.
Trong chuyến hành trình ra đảo Mê lần này, tuổi trẻ quân khu 4 đã tổ chức sôi nổi các hoạt động.
Thăm, tặng quà, tặng cờ Tổ quốc cho trung đội dân quân biển xã Hải Thanh, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Tổ chức giao lưu, tọa đàm với chủ đề Tuổi trẻ với biển đảo quê hương trên đảo Mê.
Em đã được tham gia các hoạt động cũng như sinh hoạt cùng với các anh chiến sĩ trên đảo.
Em nhận thấy các anh đã phải sống xa gia đình, xa người thân, thiếu thốn về mặt tình cảm.
Vật chất thì không được đầy đủ như trên đất liền.
Sau khi trở về đất liền, em sẽ cố gắng học tập, rèn luyện, tích cực tham gia những hoạt động phong trào của đoàn.
Cũng như tuyên truyền cho các bạn đoàn viên về việc gìn giữ, bảo vệ quê hương, bảo vệ biển đảo.
Đây là một cái chương trình hoạt động có một ý nghĩa hết sức quan trọng.
Nhằm là tuyên truyền, giáo dục cho cán bộ chiến sĩ nói chung, đặc biệt là tuổi trẻ của lực lượng vũ trang quân khu.
Nhận thức sâu sắc về chủ quyền biển đảo, về vị trí, vai trò tầm quan trọng đặc biệt của biển đảo đối với công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Hàng chục ngàn con tim đầy nhiệt huyết của tuổi trẻ quân khu 4 luôn hướng về biển đảo.
Hành trình tuổi trẻ lực lượng vũ trang quân khu 4 với biển đảo quê hương là hoạt động có ý nghĩa.
Là điểm nhấn trong chuỗi thi đua lập thành tích chào mừng kỷ niệm những ngày lễ lớn của dân tộc.
Trong phần tin quốc tế, Malaysia nối lại phiên xét xử cựu Thủ tướng Najib Razak.
Nhật Bản bắt đầu dọn nhiên liệu tại nhà máy điện hạt nhân Fukushima.
ngày mười năm tháng bốn malaysia đã nối lại phiên xét xử cựu thủ tướng najib rajak
Phiên xét xử thứ hai về các cáo buộc tham nhũng đối với cựu Thủ tướng Najib Razak.
Liên quan tới quỹ đầu tư nhà nước 1MDB. Phiên tòa tập trung vào các chi tiết kỹ thuật.
Về những khoản tiền thất thoát từ quỹ này.
Hiện cựu Thủ tướng Najib Razak vẫn bác bỏ mọi cáo buộc.
Đồng thời khẳng định những cáo buộc này mang động cơ chính trị.
Trước đó, trong phiên xét xử đầu tiên ngày 3 tháng 4, ông Najib đối mặt với 7 tội danh.
Trong đó có tội lạm dụng tín nhiệm, tham nhũng và sửa tiền.
Theo các công tố viên, ông Najib cùng với những người thân cận đã biển thủ hàng tỷ đô la.
Từ quỹ 1MDB để chi tiêu cá nhân.
Mdb là quỹ đầu tư do ông Najib sáng lập năm 2009 nhằm thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Của Malaysia thông qua quan hệ đối tác toàn cầu và đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Hiện quỹ này đang là trung tâm của vụ bê bối thất thoát 3,7 tỷ đô la.
Qua đó dẫn đến một loạt các cuộc điều tra ở Malaysia và nhiều nước khác.
Ngoài ra, vụ bê bối cũng là một trong những lý do khiến cử tri Malaysia.
Quay lưng với liên minh của ông Najib trong cuộc tổng tuyển cử hồi tháng 5 năm ngoái.
Phản ứng trước khiếu nại của Trung Quốc tại một cuộc họp của Tổ chức Thương mại Thế giới.
WTO ở Geneva. Chính phủ Australia khẳng định vẫn sẽ giữ lệnh cấm hãng công nghệ Huawei.
Tham gia triển khai 5G ở nước này.
Bộ trưởng Thương mại Australia Simon Birmingham tuyên bố rằng chính phủ nước này.
Giữ nguyên quyết định liên quan đến mạng 5G và quyết định này không nhằm vào bất kỳ.
Một quốc gia hay công ty viễn thông nào. Quyết định trên được đưa ra vào hồi tháng 8 năm ngoái, cấm các nhà cung cấp thiết bị.
Có khả năng phải chịu sự chỉ đạo của chính phủ nước ngoài, không được tham gia phát triển mạng 5G ở Australia.
Ông Birmingham khẳng định Australia tôn trọng các quy trình của WTO, tin tưởng vào sự tuân thủ của Australia.
Và sẽ trả lời các câu hỏi của Trung Quốc về lệnh cấm theo quy trình thông lệ.
Mặc dù không hài lòng với lệnh cấm của Australia, nhưng phản ứng của Trung Quốc cho đến nay vẫn khá thận trọng.
Khiếu nại trên là khiếu nại chính thức đầu tiên của Bắc Kinh, báo hiệu chính phủ mới của Australia.
Sau cuộc bầu cử liên bang vào tháng 5 tới, có thể phải đối mặt với phản ứng mạnh mẽ hơn từ Trung Quốc về vấn đề Huawei.
Ngày 15 tháng 4, công ty điện lực Tokyo TEPCO đã bắt đầu quá trình di rời các thanh nhiên liệu tại một trong ba lò phản ứng hạt nhân.
Đã bị tan chảy sau thảm họa kép động đất sóng thần hồi năm hai.
Cho đến nay, công nhân đã di rời được 566 đơn vị.
Nhiên liệu gồm cả hai loại, chưa sử dụng và đã sử dụng ở lò phản ứng thứ ba.
Tình trạng tan chảy các thanh nhiên liệu xảy ra ở lò phản ứng số 3 làm thoát khí hydro.
Khí này chui vào lò số 4 gây nổ mái lò, khiến nó bị phơi ra trước mọi tác động có thể gây nguy hại từ thiên nhiên.
Việc tháo rỡ và di rời các thanh nhiên liệu là công việc thường xuyên tại bất kỳ nhà máy điện hạt nhân nào.
Tuy nhiên, quá trình di rời tại Fukushima khác thường vì đây là nơi chịu ảnh hưởng từ thiên tai.
Việc dỡ bỏ nhiên liệu tại lò số 3 ước tính mất khoảng 2 năm, sau đó là đến các lò tiếp theo.
Liên quan đến sự cố của dòng máy bay Boeing 737 MAX, ngày 14 tháng 4, hãng hàng không American Airlines tuyên bố.
Sẽ tạm dừng khai thác 115 chuyến bay mỗi ngày trong những tháng tới do những vấn đề vẫn chưa được giải quyết của dòng máy bay này.
Thông báo của American Airlines cho biết, việc tạm dừng khai thác này sẽ tác động không nhỏ tới doanh thu.
Của Boeing 737 MAX chiếm 1,5% tổng số chuyến bay hàng ngày của hãng trong dịp hè năm nay.
Tuy nhiên, American Airlines vẫn tin tưởng rằng với sự phối hợp giữa cơ quan hàng không dân sự Liên bang Mỹ và Boeing.
Dòng máy bay 737 MAX sẽ sớm được khai thác trở lại.
American Airlines hiện đang sở hữu 24 chiếc Boeing 737 MAX và đã quyết định tạm dừng sử dụng dòng máy bay tới đầu tháng 6.
trước khi thông báo kéo dài thêm đến 19 tháng 8.
Thông báo trên đã giáng thêm một đòn mạnh nữa vào danh tiếng của Boeing nói chung và dòng máy bay dân dụng cỡ lớn 737 MAX nói riêng.
IKEA sẽ tiến hành cho thuê và tái chế đồ nội thất trên quy mô toàn cầu.
Đây là một phần định hướng phát triển theo hướng thân thiện với môi trường của tập đoàn chuyên thiết kế và bán lẻ đồ nội thất nổi tiếng của thế giới này.
Với phương thức kinh doanh mới này, IKEA sẽ phải thay đổi theo mô hình vòng tuần hoàn và đầu tư hơn cho phần sửa chữa, bảo dưỡng hàng hóa.
Ông trùm ngành thiết kế nội thất đến từ Thụy Điển này hiện đã bắt đầu hoạt động sửa chữa và đóng gói lại các sản phẩm bị hư hỏng.
Trong quá trình vận chuyển tại mỗi cửa hàng.
IKEA cũng cho phép khách hàng hoàn lại sản phẩm để hãng bán lại hoặc đem đi quyên góp từ thiện.
Chúng tôi nghiên cứu thiết kế các sản phẩm ngay từ đầu để chúng có thể tái chế hoặc tái sử dụng.
Trước mắt chúng tôi sẽ tập trung vào các sản phẩm làm từ gỗ và dệt may.
Mục tiêu là từ năm 2030 sẽ mở rộng ra phạm vi các loại sản phẩm khác.
Nguyên vật liệu thô của IKEA hiện chiếm 36,4% phát thải khí nhà kính của hãng.
Trong đó hoạt động vận chuyển hàng hóa và di chuyển đến các cửa hàng của khách hàng.
Chiếm 19,4% phát thải khí nhà kính của IKEA.
IKEA hướng đến mục tiêu giảm trung bình 70% tác động khí hậu tổng thể trên mỗi sản phẩm.
Đến năm 2030, là một trong những thương hiệu thân thiện với môi trường.
nguyên vật liệu thô của ikea hiện chiếm ba mươi sáu bốn phát thải khí nhà kính của hãng